Liên quan đến vụ vận chuyển 60.000 viên ma túy, hai đối tượng Hồ A Khay và Hồ A Liêm cùng chú tại xã Thuận, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã đến đồn biên phòng Thuận đầu thú.
Đối tượng Khay khai nhận được thuê vận chuyển ma túy. Để đảm bảo an toàn, thuận tiện, đối tượng móc nối và thuê các đối tượng còn lại vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam, sau đó trả tiền công.
Tối ngày 13 tháng 8, Hồ Aran đã chèo thuyền qua bờ sông Sepol, tỉnh Savannakhet của Lào để lấy ma túy từ một người đàn ông có quốc tịch Lào.
Khi trở về Việt Nam, Hồ A Khay dẫn đầu cùng với Hồ A Ran, Hồ A Liêm, Hồ Văn Long mang theo ma túy đi xe máy đến cầu treo xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa, phát hiện thấy lực lượng chức năng đang chốt chặn nên đã bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Hồ Văn Long cùng tang vật là 60 viên ma túy.
Đang trong thời điểm giãn cách xã hội, tuy nhiên 6 đối tượng trú tại số nhà.
128D Quan Nhân, phường Nhân Chính, Thanh Xuân, Hà Nội đã tụ tập để đánh bạc và lực lượng công an phường Nhân Chính đã bắt quả tang đưa các đối tượng về trụ sở phường để đấu tranh làm rõ.
Đây là 6 đối tượng gồm Nguyễn Cao Sơn, Hoàng Thúy Hạnh, Nguyễn Tiến Hà, Hà Thị Quý, Lê Anh Dũng và Nguyễn Thành Nam đều có hộ khẩu thường trú tại phường Nhân Chính, Thanh Xuân, Hà Nội. Lợi dụng tình hình dịch.